Chiến tranh tuy đã lùi xa gần 30 năm, nhưng những hậu quả do chiến tranh để lại vẫn còn vô cùng nặng nề.
Nhiều địa phương trên cả nước đang nỗ lực từng ngày để khắc phục những hậu quả đó.
Tại quảng trường Chiến thắng thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, hàng nghìn đoàn viên thanh niên và lực lượng vũ trang công an trên địa bàn tỉnh Bình Định đã hưởng ứng.
Lễ phát động thanh niên toàn quốc tham gia công tác tuyên truyền giáo dục, phòng tránh tai nạn do bom mìn sót lại sau chiến tranh.
Lễ phát động nhằm phát huy vai trò xung kích của tuổi trẻ trong công tác tuyên truyền, giáo dục, nâng cao nhận thức, cách nhận biết phòng tránh tai nạn bom mìn.
Cho đoàn viên thanh niên nói riêng và quần chúng nhân dân nói chung, vận động các tổ chức, cá nhân trong và ngoài nước tiếp tục quan tâm hỗ trợ.
Tài trợ nguồn lực thực hiện chương trình và hỗ trợ các nạn nhân bom mìn tái hòa nhập cộng đồng.
Sau buổi lễ, các hoạt động tuần hành cổ động đã diễn ra trên các tuyến phố của thành phố biển Quy Nhơn.
Ban tổ chức cũng đã khai mạc triển lãm trưng bày bom mìn và các hình ảnh về công tác khắc phục hậu quả bom mìn.
Tuyên truyền cách phòng tránh tai nạn bom mìn và cách sơ cứu ban đầu khi gặp phải.
Triển lãm được tổ chức tại Bảo tàng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Định đến hết ngày 15 tháng 4.